Tệ. Còn tại An Giang, một chuyên án ma túy lớn vừa bị lực lượng công an tỉnh triệt phá, 7 đối tượng bị bắt giữ, hơn 140 gam ma túy bị phát hiện và tịch thu cùng với nhiều tang vật khác có liên quan. Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Hùng sinh năm 1986, Lê Hoàng Phúc sinh năm 1985, Trần Văn Tân sinh năm 1984, Nguyễn Hồng Hải sinh năm 1980, Cao Tiết Nhàn sinh năm 1996, Nguyễn Kim Tín sinh năm 1995 và Thái Kim Hương sinh năm 1994. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tang vật gồm 18 bọc ni lông bên trong có chứa chất rắn tinh thể màu trắng, trọng lượng hơn 140 gram, 16 viên nén nghi là ma túy tổng hợp, 9 điện thoại di động, 5 xe mô tô, gần 30 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác.
Không chỉ ở An Giang mà tại Bắc Giang thời gian qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy cũng có nhiều diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đặc biệt, các đối tượng còn lợi dụng tuyến giao thông trọng điểm Bắc Giang Lạng Sơn, Bắc Giang Tây Bắc để vận chuyển và buôn bán ma túy với số lượng lớn.
Ngay từ đầu năm 2016, rất nhiều các vụ tàng trữ, buôn bán và vận chuyển ma túy đã được lực lượng chức năng công an tỉnh Bắc Giang triệt phá thành công.
Điển hình như vụ bắt quả tang đối tượng Nguyễn Công Thành, trú tại thành phố Thái Nguyên về hành vi vận chuyển trái phép một bánh heroin và 2.600 viên ma túy tổng hợp.
Gần đây nhất vào ngày 4 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Hợp, trú tại Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, khi đang có hành vi trao đổi mua bán 500 g ma túy đá.
Đây là hai trong số 86 vụ buôn bán vận chuyển ma túy trong 5 tháng đầu năm 2016 mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đã triệt phá, bắt giữ 139 đối tượng, thu giữ 2,81 kg heroin, 1,71 kg ma túy tổng hợp, hơn 8.000 g cần sa, hơn 5.800 g thuốc phiện, hơn 80 triệu đồng cùng một số tang vật có liên.
gần xa hơn năm tám trăm linh gram thuốc phiện hơn tám mươi triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan
Bóc gỡ cái đường dây và đặc biệt là tập trung vào những cái ổ nhóm mua bán trái phép, vận chuyển, tàng trữ trái phép ma túy ở những địa bàn dân cư phức tạp gây nhức nhối.
Khu vực Chi Ly, phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang được xác định là một trong những địa bàn nóng nhất về cả số đối tượng buôn bán và sử dụng ma túy.
Lợi dụng địa thế của phường nằm ven đê sông Thương, thuận lợi cho các đối tượng bỏ trốn khi có sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Nên các đối tượng buôn bán ma túy thường lập.

Những ngôi nhà tại đây thường được xây dựng kiên cố, hầu như chỉ có duy nhất một ô thoáng nhỏ như thế này để giao dịch ma túy với các đối tượng nghiện.
Những con nghiện đến đây mua bán ma túy, thậm chí là sử dụng ngay tại chỗ, gây hoang mang và bất ổn cho nhân dân trong khu vực.
So sánh giữa năm 2015 và năm 2016 thì đến giờ phút này thì là các con nghiện ở địa bàn đã tương đối là coi như là vắng.
Và coi như là hiện nay là các cái con nghiện và các cái con buôn bán ma túy cũng là lén lút chứ cũng không ra mặt như trước.
Bằng sự vào cuộc tích cực của các cấp chính quyền, lực lượng chức năng và người dân địa phương trong việc đấu tranh và tiến tới đẩy lùi tội phạm ma túy.
Trong đó tập trung vào công tác kiểm tra, giám sát địa bàn, tuyên truyền, vận động người dân tham gia đấu tranh tố giác tội phạm và tệ nạn xã hội.
Mà đến quý 2 năm 2016, tình hình tội phạm ma túy tại khu vực Chile đã ổn định hơn rất nhiều.
Ngoài cái việc mà chúng tôi tập trung đấu tranh vào số đối tượng mua bán, tàng trữ trái phép, cái số đối tượng mua bán nhỏ lẻ, bán ma túy ở một số địa bàn phức tạp.
Ví dụ như là Chili phường Trần Phú hoặc là cầu tre của một phường Mỹ Độ.
Thì chúng tôi cũng đã tập trung đấu tranh mạnh với số đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy là các con nghiện mà các đối tượng này thường gây ra các vụ phạm pháp hình sự phức tạp khác.
Tội phạm ma túy vẫn diễn biến phức tạp, đặc biệt tại các tỉnh có đường biên với Trung Quốc và những địa phương có địa bàn giáp ranh với các tỉnh biên giới phía Bắc.
Chính vì vậy, sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an nói chung, trong đó có công an tỉnh Bắc Giang, và sự tham gia tích cực của mọi tầng lớp nhân dân sẽ góp phần giảm thiểu tội phạm về ma túy, giữ vững ổn định trên địa bàn.
Vì mâu thuẫn trong lúc nhậu mà gây thương tích nặng cho hai người, đối tượng đã bị khởi tố và bắt tạm giam vào sáng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Công Phụng, sinh năm 1990, trú tại khóm Bình Đức 1, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 14 tháng 2 năm 2016, giữa Phụng và Nguyễn Văn Huệ Tâm, Phạm Trường Giang nảy sinh mâu thuẫn trong lúc nhậu.
Phụng đã dùng dao đâm Tâm và Giang khiến hai nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ 35% và 66%. Sau khi gây án, Phụng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Đối tượng Đặng Văn Bình sinh năm 1988 ở xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình bắt giữ theo quyết định truy nã số 09 ngày 2 tháng 3 năm 2016 của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình về tội giết người.
Ngày 16 tháng 1 năm 2016, Đỗ Văn Bình cùng ba đối tượng khác đón taxi.
Đi từ huyện Nho Quan đến tổ 18 phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp, mang theo hung khí tấn công một nhóm khác. Nhóm của Bình đã đâm chết Bùi Tiến Hùng, chú ở phường Bắc Sơn.
Sau khi gây án, Bình bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh. Đến ngày 4 tháng 5 năm 2016, Bình về xã Khánh An, huyện Yên Khánh thì bị bắt.
Hiện công an thành phố Ninh Bình đã bàn giao vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền.
Một mặt hàng là các phụ kiện điện thoại như dây cáp, pin, ốp, tai nghe, sạc và radio.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lùi xuống miền Trung, những cơn mưa rào và dông do không khí lạnh mang lại cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay đã giảm đi nhanh chóng.
Trong 3 ngày sắp tới, vùng áp thấp nóng từ phía Tây sẽ phát triển sang, làm cho nền nhiệt độ tại khu vực này có xu hướng tăng dần.
Ngày nắng nhiều hơn, cường độ nắng cũng tăng dần mỗi ngày với nhiệt độ trong ngày 20 là 25 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày 18 đến ngày 20, trời mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Nam, mưa rông sẽ tăng hơn trong chiều tối và đêm ngày 20 với nhiệt độ là từ 23 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, thời tiết ít biến động, ngày có nắng với mức nhiệt độ trưa chiều phổ biến là 30 đến 33 độ.
Những cơn mưa rông vẫn xảy ra vào thời điểm chiều tối với lượng chưa nhiều.
Nhưng cũng phần nào giải tỏa được cơn khát nước ngọt được mong chờ từ lâu của người dân nơi đây.
Rãnh áp thấp từ phía Nam có trục nâng lên phía Bắc.
Đã tác động và gây mưa rông cho khu vực Nam Bộ trong mấy ngày tới, chủ yếu là vào thời điểm chiều tối.
Bà con và người dân cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Ban ngày thì trời nắng, nhưng nhiệt độ sẽ không quá gay gắt, với nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.